Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có nhiều vùng thấp trũng, hàng năm chịu thiệt hại khá nặng nề bởi thiên tai, bão lũ, nên việc phát triển kinh tế của người dân ở nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Để cây trồng thích nghi với điều kiện thời tiết khắc nghiệt đó, những năm qua thì bà con nông dân ở nhiều địa phương thuộc các huyện Triệu Phong, Hải Lăng và Gio Linh đã tích cực tìm chọn nhiều giống cây con phù hợp, có giá trị kinh tế cao để đầu tư phát triển.
Trước đây, khu vườn này của gia đình bà Đỗ Thị Sương ở thôn Bích Khê, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị vốn là vườn tạp, thường xuyên bị ngập úng vào mùa mưa lũ.
Sau nhiều lần trồng thử nghiệm các loại cây khác nhau nhưng hiệu quả không cao.
Đến năm 2013, gia đình bà Sương quyết định chuyển sang trồng cây cao.
Nhờ chịu khó bám vườn chăm sóc cộng với cây cao tương đối dễ trồng, thích nghi với thổ nhưỡng vùng bãi bồi Triệu Long.
Sau 4 năm trồng, cây cao bắt đầu cho thu hoạch lứa đầu tiên với năng suất cao.
Đến nay, mỗi năm 400 cây cau của gia đình bà Sương cho thu khoảng 3 tấn quả, đem lại nguồn thu nhập đáng kể cho gia đình. Thì chăm sóc cây cau thì cũng dễ thôi, thì cứ mỗi tháng mình làm cỏ cho hắn, rồi 2 tháng mình bón phân một lần nữa, rồi nơi mùa hè là mình.

Để nhân rộng trên vùng thấp trũng. Nhờ vậy, đến nay toàn huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã phát triển được hàng chục mô hình kinh tế trang trại, gia trại, VAC, sen cá, cây ăn quả.
Trung bình, mỗi mô hình cho thu nhập từ 100 đến 200 triệu đồng một năm.
Điều kiện của Triệu Long thì 95% là nằm trong vùng thấp trũng.
Chính vì vậy mà bản thân là hội nông dân cũng phối hợp với Ủy ban nhân dân xã để định hướng cho hội viên của mình là tìm ra, tìm tòi sáng tạo ra những cái loại giống cây con.
Để có thể là phù hợp với cái điều kiện thời tiết, khí hậu và thổ nhưỡng đất đai của Triệu Long.
Chẳng hạn như cái mô hình của ổi, mô hình của cây cau, một số mô hình tổng hợp về rau màu chẳng hạn.
Để có thể là tăng thêm thu nhập, tạo điều công ăn việc làm cho bà con.
Hơn nữa là mang lại cái giá trị kinh tế cũng cao, chẳng hạn như cây ổi thu nhập một năm bình quân là 3 đến 40 triệu, cây cau cũng 4 đến 50 triệu.
Như vậy thì đã nâng cao được cái mức sống, thì định hướng sắp tới thì cũng muốn nhân rộng các mô hình có giá trị kinh tế cao.
Như cây ổi, cây cau và một số cái mô hình tổng hợp chăn nuôi nữa để thứ nhất là tạo điều kiện phát triển kinh tế.
Thứ hai đó là đảm bảo đời sống của nhân dân, thì từ đó mới đời sống kinh tế, chính trị và an ninh của địa phương sẽ ổn định hơn.
Hiện nay, Hội nông dân các huyện Triệu Phong, Hải Lăng và Gio Linh tỉnh Quảng Trị đang khảo sát quỹ đất.
Để tiếp tục kêu gọi đầu tư xây dựng các mô hình kinh tế cây con mới cho năng suất hiệu quả cao như cà gai leo, nhãn.
Nhằm mục tiêu nâng cao giá trị kinh tế trên một đơn vị diện tích để làm giàu cho nông dân.
đồng thời tuyên truyền vận động bà con xây dựng các mô hình kinh tế xa khu dân cư nhằm giữ gìn vệ sinh môi trường chung quanh